Tối ngày 5 tháng 1, Sở Y tế Hà Nội thông tin trên địa bàn đã phát hiện thêm 2.506 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có 594 ca cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong số 2.506 ca bệnh ghi nhận hôm nay có 594 ca cộng đồng, 1.878 ca tại khu cách ly, 34 ca tại khu phong tỏa.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh 131, Thanh Trì 127, Thanh Xuân 123, Nam Từ Liêm 115, Hoàn Kiếm 112, Đống Đa 110, Hai Bà Trưng 108 và Gia Lâm 100.
Bệnh nhân phân bố tại 372 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó 594 ca cộng đồng ghi nhận tại 203 xã phường thuộc 26 trên 30 quận huyện.
Một số quận huyện nhiều bệnh nhân tại cộng đồng như Đông Anh 67, Thanh Trì 61, Gia Lâm 53, Thanh Xuân 40, Nam Từ Liêm 35, Chương Mỹ 35 và Bắc Từ Liêm 31.
Cộng dồn số f tại.
Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 là 59.915 ca.
Trong đó số f ghi nhận trong cộng đồng là 19 261 ca.
Số f là đối tượng đã được cách ly là 40 654 ca.
Trong bản tin tối ngày 5 tháng 1, Bộ Y tế công bố Hà Nội ghi nhận 2.505 f mới.
Việc có sự chênh lệch số ca bệnh mới trong ngày giữa công bố của Bộ Y tế và Sở Y tế Hà Nội.
Là do khác thời điểm chốt số liệu của hai bên.
Các ca f mới này vẫn khớp mã số công bố trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ số liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Trong 3 ngày đầu kể từ ngày nhập cảnh, người nhập cảnh phải tự theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Gồm nhà ở, khách sạn, nhà nghỉ, khu nghỉ dưỡng, trụ sở của cơ quan đại diện, ký túc xá.
Nhà khách của cơ sở sản xuất kinh doanh không.
Tiếp xúc với người xung quanh, không được ra khỏi nơi lưu trú.
Người nhập cảnh chủ động liên hệ khai báo thông tin với y tế địa phương nơi lưu trú.
Để thực hiện quản lý và xét nghiệm SARS cov 2 theo quy định.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ ba kể từ ngày nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Đến hết 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Đến 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Đối với người nhập cảnh dưới 18 tuổi là người từ 65 tuổi trở lên.
Phụ nữ đang mang thai, người có bệnh lý nền nhưng không phải theo dõi điều trị.
Tại cơ sở y tế được cách ly cùng cha, mẹ hoặc người chăm sóc.
Người chăm sóc phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín.
Và phải đăng ký cam kết tự nguyện cách ly.
Sau khi được giải thích về các nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Phải thực hiện nghiêm các yêu cầu về xét nghiệm và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Như đối với người nhập cảnh.
Như vậy hiện nay, thành phố Hà Nội đã áp dụng biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người nhập cảnh theo các quy định nêu trên.
Trước đó, ngay sau khi ghi nhận ca mắc biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Tại văn bản 310, Hà Nội đã yêu cầu thực hiện các quy định về kiểm dịch y tế.
Kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm, tăng cường ra soát hành khách nhập cảnh.
Có tiền sử đến và về từ các quốc gia đã ghi nhận và lây lan biến chủng mới.
Với hành khách đến và về từ các quốc gia đã ghi nhận ca mắc có lây lan chủng mới Omicron.
Hà Nội yêu cầu cách ly tập trung, bất kể tiền sử đã tiêm đủ mũi hay đã mắc covid mười chín trước đó.
Trên thực tế, quy định hiện hành của Bộ Y tế nêu rõ cách ly tại nhà với người nhập cảnh đã tiêm đủ mũi.
Nhập cảnh vào làm việc dưới 14 ngày và đã tiêm đủ mũi không phải cách ly y tế.
Tại văn bản 310, hướng dẫn của Hà Nội yêu cầu cao hơn quy định chung.
Thêm vào đó, trong văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn cho rằng.
Một trong những yếu tố quan trọng đối với việc nối lại các chuyến bay thương mại thường lệ quốc tế.
Là dỡ bỏ quy định cách ly tập trung đối với hành khách nhập cảnh.
Vì vậy, quy định bắt buộc cách ly tập trung như trên sẽ là rào cản kỹ thuật.
Làm cho việc thực hiện các chuyến bay thường lệ quốc tế không khả thi.
Phản ứng nhanh trước đề xuất này, ngày 30 tháng 12 vừa qua.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền cho biết.
Hà Nội đã quyết định hủy bỏ văn bản yêu cầu cách ly tập trung với đối tượng nhập cảnh nói trên.
Nêu quan điểm về diễn biến này, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí, anh hùng lao động.
Nguyên Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cho rằng chúng ta cần phải rất linh hoạt, tránh gây khó.
Trong việc cách ly tập trung đối với người nhập cảnh, ông Nguyễn Anh Trí nhận định thời điểm này dù quyết định cách ly tập trung.
Hay không cách ly với người nhập cảnh đều có lý do chính đáng.
Chuyên gia lý giải hiện nay Việt Nam mới chỉ ghi nhận một ca nhiễm biến chủng Omicron.
Và Hà Nội đang thực hiện tốt việc cách ly, nghiên cứu loại biến chủng mới này.
Nhằm làm chậm quá trình lây lan, bùng phát dịch.
Chính vì vậy, trước đó Hà Nội có căn cứ để yêu cầu bắt buộc cách ly tập trung.
Đối với người trên các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ quốc gia.
Đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Chuyên gia cũng đưa ra nhận định, ngược lại Bộ Giao thông Vận tải muốn mở cửa.
Thì mở cửa theo chủ trương của thủ tướng cho phép.
Chúng ta không nên lăn tăn về biến chủng mới làm gì cả.
Chúng ta chấp nhận mở cửa hàng không, không phải là sự đầu hàng hay thỏa hiệp.
Với loại biến chủng mới, mà Việt Nam nên chuẩn bị một tâm thế tốt để ứng phó với dịch.
Bởi vì Omicron là biến chủng đang lây lan khắp thế giới.
Không sớm thì muộn biến chủng này cũng sẽ xuất hiện nhiều ở nước ta.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cho rằng tất cả mọi người từ người dân đến lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Hay thành phố Hà Nội nên chuẩn bị một tâm thế mới, đó là biến chủng Omicron sẽ lan tràn khắp nơi.
Và hãy coi đây là việc bình thường.
Tuy nhiên, bình thường ở đây không phải là sự chủ quan mà là việc tiếp nhận và chuẩn bị những phương án mới.
Trong bối cảnh dịch mới để chống dịch hiệu quả hơn.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Viết Dung, Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương.
Hiện nay biến chủng Omicron là loại biến chủng mới, Việt Nam chưa có kinh nghiệm trong việc chữa trị.
Và kiểm soát tốt đối với loại biến chủng này.
Hà Nội lại là thành phố lớn giao lưu hoạt động mạnh, vì vậy việc thành phố lo lắng là có lý do.
Tuy nhiên, chuyên gia cho rằng chúng ta cũng không nên đóng cửa hàng không quá lâu.
Vì việc này sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến giao thương và phát triển kinh tế.
Chuyên gia cũng đưa ra lời khuyên chúng ta nên mở cửa trở lại một cách từ từ, có kiểm soát.
Tức là đối với những trường hợp nhập cảnh từ nơi có chủng Omicron.
Chúng ta phải giám sát kỹ nhưng không nên cách ly họ quá lâu.
Những trường hợp nào dương tính thì phải cho giải trình tự gen một cách cẩn trọng.
Để xác định xem có phải biến chủng mới hay không.
Chúng ta cần nâng cao hệ thống giám sát dịch tễ với những người nhập cảnh.
Và không nên đóng cửa hàng không.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cho rằng hiện nay chúng ta chưa tìm ra được bộ kit test.
Bộ xét nghiệm sinh phẩm để phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Nên việc phát hiện ra các ca bệnh còn gặp nhiều khó khăn.
Cũng như các nước trên thế giới, ở Việt Nam để phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Thì phải tiến hành giải trình tự gen, mà việc này sẽ rất tốn kém và phức tạp so với test PCR.
Ngoài ra, việc giải trình tự gen không thể gộp nhiều như xét nghiệm gộp mẫu chung thông thường.
Theo chuyên gia, khi số lượng người mắc biến thể mới Omicron tăng cao.
Thì việc giải trình tự gen để phát hiện các ca bệnh là bất khả kháng.
Chính vì vậy, việc cần làm lúc này là cần tìm ra bộ xét nghiệm sinh phẩm.
Hoặc tìm mua bộ kit test có thể phát hiện ra biến thể mới Omicron.
Chuyên gia lấy ví dụ như Hàn Quốc, hiện nay họ đã thông báo tìm ra bộ kit test này.
Chúng ta có thể tìm mua để phục vụ việc phát hiện các ca bệnh biến thể mới và kiểm soát dịch hiệu quả hơn.
Trước đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải về việc dỡ bỏ quy định cách ly tập trung.
Đối với hành khách nhập cảnh cũng như phản ứng bất ngờ từ phía Hà Nội.
Cũng xuất hiện rất nhiều ý kiến trái chiều.
Có người cho rằng mở cửa đường bay quốc tế như yêu cầu của chính phủ.
Thì không thể áp dụng cách ly tập trung đối với hành khách nhập cảnh từ nước có chủng omicron.
Vì biến chủng này đã lây lan ra rất nhiều nước trên thế giới.
Từ các nước có quan hệ kinh tế chính trị với Việt Nam.
Việc cách ly tập trung chỉ gây khó cho việc thực hiện các chính sách của chính phủ.
Nhiều người cũng thắc mắc rằng nếu không cách ly tập trung những trường hợp nhập cảnh trên.
Thì khi dịch bùng phát ai chịu trách nhiệm?
Nhiều người lo sợ hậu quả vì tốc độ lây lan của Omicron vô cùng nhanh.
Liên quan tới việc mở cửa đường bay quốc tế, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã đồng ý.
Thí điểm khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với địa bàn có hệ số an toàn cao.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Theo đó, Bộ Y tế được yêu cầu khẩn trương ban hành hướng dẫn y tế đối với người nhập cảnh.
Trên các chuyến bay thương mại quốc tế thường lệ.
Lấy ý kiến rộng rãi của các chuyên gia, doanh nghiệp và người dân.
Bộ Ngoại giao tiếp tục chủ trì phối hợp với Bộ Y tế đàm phán sớm thống nhất các nước.
Vùng lãnh thổ về công nhận lẫn nhau hộ chiếu vaccine, ưu tiên các địa bàn thực hiện giai đoạn thí điểm.
Ngoài ra, các bộ Y tế, Công an, Thông tin và Truyền thông thống nhất ngay và công bố một phần mềm.
Khai báo y tế áp dụng chung đối với đi lại bằng đường hàng không để tạo thuận lợi cho việc khai báo của hành khách.
Hoạt động của các doanh nghiệp hàng không cũng như các công tác theo dõi y tế, kiểm soát truy vết người nhập cảnh.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với các bộ Ngoại giao, Bộ Giao thông Vận tải.
Các cơ quan báo chí tuyên truyền để người dân hiểu rõ mục đích, ý nghĩa của việc khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
Đồng thời bảo đảm an toàn hiệu quả phòng chống dịch.